Đây cũng là nơi yên nghỉ của vị anh hùng dân tộc Cuba José Martí và các nhân vật lịch sử khác của quốc đảo Caribe này.
Phát đại bác vang khắp thủ đô La Havana, báo hiệu lễ an táng của lãnh tụ Fidel Castro bắt đầu cách đó 1.000 km tại Santiago de Cuba.
Hàng nghìn người đã đứng hai bên đường phố ở Santiago de Cuba để chờ đoàn xe chở hài cốt ông đi qua trước khi đến nghĩa trang Santa Ifigenia.
Đây là những khoảnh khắc cuối cùng của người dân Cuba được nhìn thấy hộp đựng tro cốt lãnh tụ Fidel Castro.
Đám đông hát vang quốc ca Cuba và hô to Viva Fidel, Fidel sống mãi.
Lễ tang được tổ chức kín, không có sự tham gia của quần chúng và giới truyền thông.
Chủ tịch Cuba Raúl Castro cho biết tang lễ sẽ được thực hiện theo nghi thức đơn giản, gần khu vực yên nghỉ của vị anh hùng dân tộc Cuba José Martí.
Trước đó, sáng nay theo giờ Việt Nam, lễ meeting tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro tại Santiago de Cuba đã diễn ra với sự tham dự của nhiều nhà.
Lãnh đạo các nước và hàng chục nghìn người dân Cuba.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm, Chủ tịch Cuba Raúl Castro cam kết sẽ bảo vệ Tổ quốc và cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Khẳng định Cuba sẽ vượt qua mọi thách thức trở ngại cũng như các mối đe dọa trong tiến trình xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Từ La Habana tới Santiago de Cuba, trong suốt 4 ngày qua, người dân Cuba đã gửi lời chào tạm biệt lần cuối.
Cố chủ tịch Fidel Castro.
Khi đoàn xe đưa tro cốt của ông đi dọc chiều dài đất nước, tái hiện đúng hành trình tự do mà nhà cách mạng kiệt xuất Fidel đã thực hiện lúc sinh thời.
Hôm nay, người dân Santiago de Cuba đón Fidel trở về với tình cảm nồng ấm và cũng là thời khắc tiễn đưa ông đến với một hành trình mới.
Bạn bè từ khắp Nam Châu quy tụ về đây không chỉ để chia sẻ với nhân dân Cuba nỗi mất mát to lớn.
Và tiễn đưa người con ưu tú nhất trong lịch sử hiện đại của đất nước anh hùng này, mà còn là để tôn vinh những giá trị đã.
Và người ta sẽ không chết khi đã tạo ra sự sống.